Nước Moro. Dự luật này là kết quả thỏa thuận hòa bình ký kết giữa Mặt trận Giải phóng Hồi giáo Moro và chính phủ Philippines hồi năm 2014 nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài gần 50 năm qua, khiến hơn 120.000 người thiệt mạng và 2 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
Diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực xuất hiện thêm những diễn biến phức tạp và thay đổi sâu sắc.
đội thoại shangri la lần thứ mười bảy tại singapore bế mạc ngày ba tháng sáu
Singapore bế mạc ngày 3 tháng 6 vừa qua đã nhận được sự quan tâm đặc biệt với chương trình nghị sự tập trung vào các chủ đề mang ý nghĩa thiết thực, góp phần thúc đẩy, duy trì hòa bình, ổn định cũng như sự thịnh vượng chung trong khu vực.
Tại cuộc đối thoại năm nay, các đại biểu đều nhấn mạnh tới sự cấp thiết của việc xây dựng lòng tin, nâng cao chất lượng hợp tác an ninh, đề cao xu thế đối thoại và hợp tác nhằm tăng cường hiểu biết cũng như phát huy hơn nữa trách nhiệm của từng quốc gia trong bối cảnh xuất hiện hàng loạt thách thức an ninh trong khu vực thời gian qua.
Liên quan tới vấn đề hạt nhân Triều Tiên, các đại biểu đều bày tỏ sự tin tưởng và lạc quan về kết quả có thể đạt được trong cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên sắp tới.
Trong khi đó, chiến lược châu Á-Thái Bình Dương của Mỹ dưới thời Tổng thống Donald Trump tiếp tục là chủ đề được quan tâm.
Về vấn đề Biển Đông, đại diện nhiều nước khẳng định cần giải quyết các tranh chấp khu vực trên cơ sở tuân thủ luật pháp quốc tế.
Một sự kiện nhận được sự chú ý đặc biệt khác là bài phát biểu dẫn đề của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, trong đó đề cao các nguyên tắc hòa bình, hợp tác, bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau, cũng như tôn trọng luật pháp quốc tế trong việc giải quyết bất đồng.
Trong khi đó, bài phát biểu của Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam khẳng định rõ quan điểm của Việt Nam đối với các vấn đề an ninh khu vực và quốc tế.
Đối thoại Shangri-La năm nay ghi nhận nhiều nhận định chung và quan điểm đồng nhất với điểm mấu chốt là các bên cần tiếp tục nỗ lực và hành xử một cách có trách nhiệm để cùng bảo vệ vững chắc hòa bình, ổn định và sự thịnh vượng trong khu vực.
Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad.
Vừa thông báo nước này sẽ hủy dự án xây dựng đường sắt cao tốc nối thủ đô Kuala Lumpur với Singapore. Đây được coi là bước đi đầu tiên của chính phủ mới trong nỗ lực giảm gánh nặng nợ công.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Mahathir nêu rõ Malaysia cần bỏ một số dự án không cần thiết, trong đó có dự án đường sắt cao tốc nối thủ đô Kuala Lumpur với láng giềng nước Nam Singapore.
Dự án này có giá trị ước tính 17 tỷ đô la Mỹ và dự kiến hoàn thành trước năm 2025.
Sau khi lên nắm quyền sau cuộc bầu cử ngày 9 tháng 5 vừa qua, Thủ tướng Mahathir tuyên bố ưu tiên của chính phủ là giảm nợ công quốc gia và cam kết rà soát các dự án lớn do chính quyền tiền nhiệm phê duyệt.
Để thực hiện hóa mục tiêu đáp ứng lượng du khách dự kiến lên đến 100 triệu người từ nay đến năm 2022, chính phủ Thái Lan đã có kế hoạch chi 3,9 tỷ đô la Mỹ nhằm mở rộng các sân bay ở thủ đô Bangkok, trong đó có sân bay chính Suvarnabhumi. Theo Cảng hàng không quốc gia Thái Lan, hiện.
thủ tướng mahathir tuyên bố ưu tiên của chính phủ là giảm nợ công quốc gia và cam kết giả soát các dự án lớn do chính quyền tiền nhiệm phê duyệt

Phàn nàn về lượng khách xuất nhập cảnh quá đông, dịch vụ kém.
Trong khi phi công cũng cảnh báo về cơ sở hạ tầng xuống cấp.
Rác thải điện tử vốn cực kỳ độc hại, với nguy cơ hủy diệt môi trường và ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Điều đáng quan ngại là nhiều quốc gia Đông Nam Á hiện đang có nguy cơ trở thành điểm đến mới của loại rác này.
Khi Thái Lan thời gian gần đây đã phát hiện hàng trăm ngàn tấn rác thải điện tử bị nhập khẩu bất hợp pháp.
Trong vụ việc mới nhất, cảnh sát Thái Lan đã phát hiện tại cảng biển Laem Chabang.
Phía nam thủ đô Bangkok, 7 container chứa tổng cộng tới 154 tấn rác thải điện tử và nhiều loại rác thải khác.
Hầu hết đều không được cấp phép nhập khẩu.
Với quan điểm tương tự, nhiều chuyên gia cũng cảnh báo Thái Lan có nguy cơ trở thành điểm đến mới của rác thải điện tử.
Lâu nay, rác thải điện tử vẫn.
Dùng để khai thác lại những nguyên vật liệu có giá trị như vàng, bạc và đồng.
Tuy nhiên, chúng cũng chứa nhiều chất độc như chì, thủy ngân và cát mi, gây hại cho môi trường và sức khỏe con người.
Thưa quý vị, bên cạnh tài năng tinh thần khởi nghiệp, sự hỗ trợ tích cực của các chính phủ ASEAN.
Mạng lưới công nghệ số phát triển hay nền kinh tế khu vực phát triển năng động và ổn định.
Phong trào khởi nghiệp bùng nổ tại khu vực Đông Nam Á.
Còn nhờ vào những nhân tố thuận lợi khác như thị trường rộng lớn, cơ cấu dân số trẻ.
Trình độ học vấn và văn hóa ngày càng cao và những người trẻ có xu hướng bắt đầu các hoạt động kinh doanh một cách độc lập.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cho rằng khởi nghiệp tại khu vực đang cần nhiều hơn nữa sự hỗ trợ của các chính phủ.
Trong việc tạo ra một môi trường kinh doanh thuận lợi cũng như sự nỗ lực nhiều hơn nữa của chính các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Một trong số những công ty khởi nghiệp thành công nhất của Đông Nam Á hiện nay, đó chính là thương hiệu Grab.
Đây là công ty công nghệ do hai nhà khởi nghiệp trẻ Houlin Tan và Anthony Tan.
Đồng sáng lập vào năm 2012 tại Malaysia, nhưng có trụ sở chính tại Singapore.
Grab hiện trở thành dịch vụ đặt xe công nghệ lớn nhất tại khu vực.
Bao gồm dịch vụ xe tư nhân, xe máy, taxi và dịch vụ đi chung xe.
Grab có mặt tại gần 180 thành phố ở nhiều quốc gia khu vực.
Trong đó có Việt Nam, và hơn 81 triệu lượt tải ứng dụng này cho điện thoại di động.
Và quyết định hợp tác cùng một công ty tín dụng của Nhật Bản.
Chuyên cung cấp các sản phẩm tài chính ở khu vực.
Chúng tôi tự hào khi Grab chính thức trở thành startup có giá trị lớn nhất Đông Nam Á.
Với mức định giá khoảng 6 tỷ đô la Mỹ. Is that it's a fast and safe service for passengers.
Bên cạnh tài năng, tinh thần khởi nghiệp, sự hỗ trợ tích cực của các chính phủ ở Đông Nam Á.
Mạng lưới công nghệ số phát triển, nền kinh tế khu vực phát triển năng động và ổn định.
Phong trào khởi nghiệp bùng nổ tại khu vực còn nhờ vào những nhân tố thuận lợi khác.
Chúng tôi muốn nói đến những ưu thế của khu vực hiện nay.
Đó chính là thị trường với 650 triệu dân, cơ cấu dân số trẻ và tầng lớp trung lưu phát triển.
Có xu hướng tiêu dùng gia tăng, thúc đẩy thị trường cung cấp hàng hóa và tiêu thụ.
Với trình độ học vấn và văn hóa ngày càng cao.
Những người trẻ có xu hướng bắt đầu các hoạt động kinh doanh một cách độc lập.
Kéo theo đó, doanh nhân trẻ và các công ty khởi nghiệp xuất hiện nhiều hơn.
Số người sử dụng điện thoại thông minh và truy cập internet phát triển nhanh.
Cơ sở hạ tầng kỹ thuật số được cải thiện góp phần không nhỏ vào sự phát triển của doanh nghiệp nói chung.
Bao gồm việc thành lập và thành công cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Nếu như năm 2016 được coi là năm khởi động của khởi nghiệp.
Thì năm 2017 chính là năm tăng tốc của khởi nghiệp khi đã có nhiều hỗ trợ nổi bật.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, sau giai đoạn bùng nổ.
Việc phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp của khu vực, trong đó có Việt Nam.
Theo hướng thực chất hơn không chỉ là vấn đề được chính phủ và các bộ ngành quan tâm.
Mà ngay cả các doanh nghiệp khởi nghiệp cũng cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Tốt nghiệp thạc sĩ về quản trị khách sạn nhà hàng tại Anh.
Trần Thanh Huyền từng giống như nhiều bạn trẻ cùng trang lứa đã lựa chọn công việc văn phòng.
Nhưng sau khi nhận ra đam mê thực sự của mình.
Chị đã từ bỏ công việc ổn định với mức thu nhập cao để khởi nghiệp.
Với ý tưởng nước ép nguyên chất từ rau củ quả hữu cơ.
Sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ sản phẩm cho đến ứng dụng công nghệ.
Đã giúp start up này thu hút sự quan tâm của nhiều quỹ đầu tư trong và ngoài nước.
Theo các chuyên gia, khởi nghiệp thực chất được đánh giá bằng lượng vốn mà thị trường thu hút được mỗi năm.
Ở Việt Nam, mặc dù hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo mới phát triển một vài năm gần đây.
Nhưng đã thu hút được ngày càng nhiều các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Có khoảng 30 quỹ đầu tư mạo hiểm đang hoạt động tại Việt Nam.
Bảy thương vụ đầu tư cho khởi nghiệp được công bố năm 2016.
Gấp đôi so với con số 28 thương vụ năm 2015.
Số lượng các hợp đồng đầu tư mạo hiểm đã tăng từ 25 hợp đồng từ năm 2012.
Lên 67 hợp đồng vào năm 2015.
Tuy vậy, các chuyên gia cho rằng còn rất nhiều thách thức để hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam.
Trở thành ngành công nghiệp khởi nghiệp đúng nghĩa.
Người Batak vẫn được bảo tồn khá nguyên vẹn. Dù trên cao nhìn xuống, hồ Toba dịu dàng nép mình vào giữa núi non xanh tươi, chập trùng, trong vắt như một tấm gương khổng lồ, phản chiếu trời mây bồng bềnh, tạo nên bức tranh non nước hữu tình.
Hồ Toba là một nơi du khách có thể dừng chân thưởng ngoạn, thư giãn, bởi nơi đây sở hữu những cảnh sắc thiên nhiên tuyệt đẹp trong mỗi tour du lịch Indonesia.
Du khách đến đây sẽ cảm nhận được sự thanh bình, mộc mạc nhưng cũng thật hoang sơ và hùng vĩ, làm say đắm lòng người.